Quyền hành và lực lượng đều ở nơi dân. Lực lượng của dân rất to, việc dân vận rất quan trọng. Dân vận kém thì việc gì cũng kém. Dân vận khéo thì việc gì cũng thành công.
Thực hiện lời dạy của Bác Hồ, công tác dân vận ở nước ta những năm qua đã đạt được nhiều kết quả thiết thực.
Một trong những giải pháp quan trọng để đạt được kết quả đó là phát động và đẩy mạnh phong trào thi đua.
Phong trào thi đua dân vận khéo đang ngày càng lan tỏa, mang lại hiệu ứng tích cực cho quá trình phát triển đất nước.
Phong trào dân vận khéo dần trở thành phương thức quan trọng trong công tác vận động nhân dân.
Đã xuất hiện hàng vạn mô hình, điển hình dân vận khéo trên các lĩnh vực của đời sống xã hội, góp phần tạo sự đồng thuận xã hội.
Tập hợp động viên đoàn kết các tầng lớp nhân dân tham gia phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh, xây dựng hệ thống chính trị.
Năm 2009, Ban Dân vận Trung ương đã chính thức phát động phong trào thi đua dân vận khéo trong cả nước.
Phong trào đã được các cấp ủy Đảng, hệ thống chính trị đồng tình hưởng ứng, quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo gắn với cuộc vận động, học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Nghị quyết số 25 nqtvk ngày 3 tháng 6 năm 2013 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11 về tăng cường và đổi mới sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác dân vận trong tình hình mới, nêu rõ.
Đẩy mạnh phong trào thi đua dân vận khéo gắn với việc học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Và các phong trào do Mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể chính trị xã hội phát động.
Trong bài viết "Xây dựng mô hình dân vận khéo gắn với lợi ích người dân, bài học từ thực tiễn".
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Dân vận Trung ương cho biết.
Đến nay, phong trào thi đua dân vận khéo.
Đã có bước phát triển mới, nhiều tấm gương tiêu biểu đã có sức lan tỏa, tác động sâu sắc đến đời sống nhân dân.
Năm 2010, cả nước đã có hơn 200.000 mô hình điển hình dân vận khéo.
Đến năm 2015 có hơn 400.000 mô hình điển hình, trong đó có 279 điển hình xuất sắc tiêu biểu.
Trên các lĩnh vực được tôn vinh, biểu dương khen thưởng tại Đại hội thi đua yêu nước ngành dân vận.
Đến quý I năm hai nghìn.
Đã xây dựng được 863.364 mô hình điển hình dân vận khéo trên cả nước.
Tiêu biểu là các địa phương như Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Tuyên Quang, Hòa Bình, Hà Giang, Ninh Bình, Sơn La, Nghệ An, Đà Nẵng, Kon Tum, Đắk Lắk, Cần Thơ, Cà Mau, An Giang.
Trên lĩnh vực kinh tế, đó là các mô hình dân vận khéo trong sản xuất kinh doanh.
Nhất là ở địa bàn nông thôn như chuyển đổi cơ cấu cây trồng, vật nuôi.
Xây dựng trang trại, phát triển tiểu thủ công nghiệp dịch vụ nhằm phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo, khuyến khích sản xuất, kinh doanh giỏi, làm giàu chính đáng.
Xuất hiện nhiều mô hình dân vận khéo trong dồn điền đổi thửa, chuyển đổi cây trồng vật nuôi, xây dựng trang trại, gia trại, phát triển ngành nghề, làng nghề, tổ hợp tác, hợp tác xã.
Thu hút lao động góp phần giải quyết việc làm, tăng thu nhập, hình thành chuỗi liên kết giá trị trong sản xuất nông nghiệp gắn với thị trường.
Hay sáng tạo trong việc huy động sự tham gia tích cực của nhân dân, đóng góp kinh phí, hiến đất, sức lao động, xây dựng nông thôn mới.
Các mô hình dân vận khéo trong xây dựng nông thôn mới có bước chuyển biến tích cực, góp phần làm thay đổi diện mạo nông thôn, cải thiện cuộc sống người dân.
Trên lĩnh vực văn hóa xã hội, điển hình là các phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa ở khu dân cư, toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Ngày vì người nghèo, lao động sáng tạo, giỏi việc nước, đảm việc nhà, xanh, sạch, đẹp, bảo đảm an toàn vệ sinh lao động, phụ nữ tích cực học tập, lao động sáng tạo xây dựng gia đình hạnh phúc.
Nhiều mô hình dân vận khéo tiêu biểu như mô hình tổ liên gia, tổ tự quản, tổ hòa giải, khu dân cư không có tội phạm tệ nạn xã hội, gia đình dòng họ không có người phạm tội mắc tệ nạn xã hội, tổ an ninh nhân dân.
Đội dân phòng, chương trình phúc lợi cho đoàn viên công đoàn, Tết sum vầy, mái ấm công đoàn, thanh niên tình nguyện bảo vệ môi trường, tổ phụ nữ thu gom phân loại rác thải.
Trong thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về xóa đói giảm nghèo, bên cạnh những chính sách hỗ trợ phát triển, việc phát huy vai trò các mô hình dân vận khéo cũng được chú trọng.
Tiêu biểu như mô hình xóa một hộ đói, giảm một hộ nghèo ở tỉnh Đắk Lắc.
Mô hình chuyển đổi từ cây ngô sắn cho thu nhập thấp sang trồng cây chè ở huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Mô hình hũ gạo vì người nghèo của lực lượng vũ trang tỉnh Quảng Nam.
Qua đó đã góp phần nâng cao đời sống vật chất và văn hóa tinh thần của người dân, bảo đảm an sinh xã hội, xóa bỏ tập tục lạc hậu, giải quyết được nhiều việc khó để phát triển kinh tế xã hội của địa phương, đơn vị.
Trên lĩnh vực an ninh quốc phòng, đẩy mạnh tuyên truyền pháp luật.
Nắm chắc tình hình nhân dân, xây dựng lực lượng nòng cốt, kịp thời đề xuất, xử lý có hiệu quả các vụ việc phức tạp ở cơ sở.
Giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, nhất là tại các địa bàn vùng sâu, vùng xa, biên giới hải đảo, vùng trọng điểm về an ninh quốc phòng.
Tiêu biểu như các mô hình hành quân dã ngoại làm công tác dân vận, tiếng kẻng phòng gian, điểm sáng vùng biên, vì nước quên thân vì dân phục vụ.
Vì Hoàng Sa, Trường Sa, tấm lưới nghĩa tình, mái ấm cho người nghèo nơi biên giới hải đảo.
Mô hình ba giảm, bốn giữ, xây dựng khu, cụm công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp an toàn về an ninh trật tự, dòng họ tự quản về an ninh trật tự, tổ an ninh tự quản ngõ xóm, xây dựng xã không có tội phạm và tệ nạn ma túy.
Mô hình 3+1, ba phụ nữ giúp đỡ một phụ nữ đã từng vi.
mô hình bốn năm phụ nữ giúp đỡ một phụ nữ đã từng
Quốc phòng toàn dân và thế trận an ninh nhân dân, làm thất bại nhiều âm mưu thủ đoạn của các thế lực thù địch, từng bước đẩy lùi tội phạm, tệ nạn xã hội, bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, giữ vững quốc phòng, an ninh và cuộc sống bình yên của nhân dân. Trên lĩnh vực xây dựng hệ thống chính trị, mô hình dân vận khéo gắn với việc thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở và công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng.
Cơ quan hành chính nhà nước xây dựng mô hình dân vận khéo gắn với đẩy mạnh cải cách hành chính, nhất là cải cách thủ tục hành chính, xây dựng đạo đức công vụ, tăng cường tiếp dân, đối thoại, giải quyết những vấn đề bức xúc, phức tạp trong nhân dân.
Tiêu biểu là các mô hình kết hợp giữa bộ phận tiếp nhận với bưu điện văn hóa xã.
Giải quyết thủ tục hành chính phi địa giới, mô hình ngày không hẹn, ngày không viết, tổ chức đội tình nguyện viên hướng dẫn hồ sơ thủ tục hành chính tại bộ phận tiếp nhận và trả kết quả cấp quận, phường, xã, kê khai thuế điện tử.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các tổ chức chính trị xã hội tiếp tục đổi mới, hướng về cơ sở, chăm lo lợi ích hợp pháp chính đáng, phát huy quyền làm chủ của đoàn viên, hội viên và nhân dân.
Tổ chức tốt các mô hình tự quản trong cộng đồng dân cư, thực hiện tốt hương ước, quy ước.
Gắn với các phong trào thi đua, các cuộc vận động.
Mô hình dân vận khéo hướng đến quyền lợi và lợi ích hợp pháp chính đáng, góp phần cải thiện và nâng cao cuộc sống của nhân dân, củng cố lòng tin của nhân dân đối với Đảng, Nhà nước, hệ thống chính trị.
Cùng với những thành tựu của hơn 30 năm đổi mới đất nước dưới sự lãnh đạo của Đảng, cuộc sống của nhân dân đã có nhiều thay đổi.
Các chính sách quan trọng như giáo dục, dạy nghề, việc làm, xây dựng nông thôn mới, giảm nghèo bền vững.
Chăm sóc sức khỏe, bảo vệ môi trường, phòng chống thiên tai và ứng phó với biến đổi khí hậu, đấu tranh phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội, bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Đặc biệt là chính sách đối với người có công với cách mạng, chính sách đối với người nghèo, cận nghèo, người lao động, người gặp khó khăn trong cuộc sống ở vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Được quan tâm thực hiện vì sự tiến bộ và công bằng xã hội.
Đó là cơ sở quan trọng để tạo sự đồng thuận của nhân dân.
Chính phủ xây dựng hệ thống tiếp nhận, trả lời phản ánh, kiến nghị của người dân.
Từ năm 2012, chính phủ đã xây dựng tiêu chí và công bố chỉ số cải cách hành chính, chỉ số hài lòng của người dân.
Nhiều cơ quan đơn vị, nhất là các ngành thuế, hải quan, ngân hàng, tài nguyên môi trường, tổ chức đối thoại để tháo gỡ, giải quyết kịp thời những kiến nghị của người dân, doanh nghiệp.
Thủ tướng Chính phủ trực tiếp đối thoại với doanh nghiệp, công nhân, nông dân để nghiên cứu, sửa đổi chính sách liên quan trong khu vực doanh nghiệp.
Hoạt động đối thoại được tổ chức từ 2 đến 4 lần một năm và hội nghị người lao động hàng năm nhằm kịp thời tháo gỡ khó khăn, vướng mắc trong quan hệ lao động, phát triển sản xuất, kinh doanh.
Góp phần làm cho người lao động ổn định tư tưởng, yên tâm lao động sản xuất, tham gia phát triển doanh nghiệp.
Các cơ quan tư pháp tập trung cải cách tư pháp gắn với cải cách thủ tục hành chính tư pháp, tạo điều kiện cho các cơ quan tổ chức nhân dân kiểm tra, giám sát hoạt động của các cơ quan tư pháp.
Những chuyển biến về nhận thức, hành động của các cấp ủy, chính quyền, hệ thống chính trị là cơ sở quan trọng để đẩy mạnh phong trào thi đua dân vận khéo, tăng sự đồng thuận, xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Củng cố lòng tin của nhân dân đối với Đảng, nhà nước, tăng cường mối quan hệ mật thiết giữa Đảng với nhân dân.
Bên cạnh những kết quả đạt được, phong trào thi đua dân vận khéo vẫn còn hạn chế, như phong trào chưa được thực hiện rộng khắp trong các lĩnh vực đời sống xã hội.
Các điển hình dân vận khéo trong các cơ quan nhà nước, trong doanh nghiệp, hợp tác xã, xây dựng hệ thống chính trị còn ít.
Việc nhân rộng các mô hình điển hình chưa đạt yêu cầu như mong muốn.
Một số cấp ủy, chính quyền, cán bộ, đảng viên, nhất là người đứng đầu chưa nhận thức đầy đủ, chưa quan tâm lãnh đạo chỉ đạo.
Công tác phối hợp, kết hợp giữa các ban ngành đoàn thể ở một số nơi chưa chặt chẽ, thiếu đồng bộ, còn hình thức.
Để phong trào thi đua dân vận khéo tiếp tục lan tỏa, mang lại hiệu quả cụ thể, lợi ích thiết thực cho nhân dân.
Trong bài viết, đồng chí Trương Thị Mai lưu ý các cấp ủy Đảng cần quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo.
Chú trọng thực hiện tốt một số nội dung trọng tâm sau.
Một là tiếp tục nâng cao nhận thức về công tác dân vận, về phong trào thi đua dân vận khéo.
Nhằm tạo sự chuyển biến thực chất trong quan hệ giữa đảng với nhân dân.
Xác định phong trào thi đua dân vận khéo là trách nhiệm của cấp ủy chính quyền, hệ thống chính trị.
Tăng cường công tác tuyên truyền, định hướng phong trào gắn với chức năng, nhiệm vụ của các cơ quan tổ chức trong hệ thống chính trị.
Phát huy vai trò của các phương tiện truyền thông đại chúng trong công tác tuyên truyền, vận động nhân dân.
Hai là xác định nội dung trọng tâm phong trào thi đua dân vận khéo phù hợp với điều kiện từng địa bàn, từng đối tượng.
Chú trọng chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới và giảm nghèo bền vững.
Gắn các phong trào thi đua của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các tổ chức chính trị xã hội.
Với việc thực hiện chỉ thị số 05 cttvk của Bộ Chính trị về.
Đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Và nghị quyết Hội nghị Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Ba là chú trọng xây dựng phát triển mô hình điển hình dân vận khéo ở những nơi khó khăn phức tạp.
Ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số, vùng đồng bào có tôn giáo, công nhân ở các khu công nghiệp.
Khu chế xuất trong giải quyết các điểm nóng phức tạp, bức xúc nổi cộm.
Trong cải cách hành chính, xây dựng bộ máy tinh gọn, hiệu lực, hiệu quả, phục vụ nhân dân.
Bốn là hệ thống công tác dân vận tăng cường nghiên cứu tham mưu cho cấp ủy Đảng lãnh đạo.
Chỉ đạo thực hiện tốt hơn phong trào thi đua dân vận khéo.
Thực tiễn cuộc sống đã cho thấy, để nhân dân hiểu, ủng hộ, tham gia thực hiện đường lối.
Quan điểm của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, cần thiết phải làm tốt công tác vận động.
Tuyên truyền bằng cách thức phù hợp, hiệu quả gắn với nâng cao đời sống, giải quyết lợi ích thiết thân của nhân dân.
Từ thực tiễn phong trào thi đua dân vận khéo trong nhiều năm qua, có thể khẳng định đây là một chủ trương đúng đắn.
Một phong trào thiết thực, hiệu quả, hợp lòng dân, được đông đảo đoàn viên, hội viên và nhân dân hưởng ứng tham gia.
Góp phần quan trọng vào ổn định chính trị, phát triển kinh tế xã hội.
Tăng cường quốc phòng an ninh và xây dựng hệ thống chính trị trong sạch, vững mạnh.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.